Theo số liệu từ Sở Du lịch Thành phố Hồ Chí Minh, trong quý 1 năm 2019, lượng khách du lịch quốc tế đến Thành phố Hồ Chí Minh ước đạt gần 2.258.000 lượt khách, đạt 27,27% kế hoạch năm 2018.
Chỉ riêng tháng 3 năm 2019, lượng khách quốc tế đến thành phố Hồ Chí Minh đạt hơn 742.000 lượt khách, tăng 10% so với cùng kỳ.
Doanh thu đạt hơn 12.800 tỷ đồng, tăng 18% so với cùng kỳ.
Phần lớn khách du lịch quốc tế đến thành phố Hồ Chí Minh bằng đường hàng không, chủ yếu từ các nước Pháp, Đức, Tây Ban Nha, Trung Quốc, Nhật Bản, Hàn Quốc.
Bên cạnh đó, số lượng khách nội địa đặt tour cũng tăng cao.
Để thu hút khách du lịch đến với thành phố Hồ Chí Minh trong thời gian tới, thành phố đã tăng cường xây dựng hệ thống sản phẩm du lịch hấp dẫn, đặc trưng và đề xuất sản phẩm du lịch chủ lực của thành phố.
Khảo sát và hỗ trợ phát triển du lịch các điểm đến vườn sinh thái đẹp, phát triển sản phẩm du lịch nông nghiệp gắn với thực hiện chương trình mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn mới trên.